Vụ thanh toán Ngân hàng Nhà nước cho biết đã tìm ra điểm nghẽn trong thanh toán online là do các bộ ngành chưa có cơ sở dữ liệu tập trung để ngân hàng có thể kết nối vào làm dịch vụ thanh toán không tiền mặt.
Bên cạnh đó thì các đơn vị cung cấp dịch vụ chưa sẵn sàng để triển khai phần mềm đồng nhất.
Để tháo gỡ điểm nghẽn khi triển khai, cơ sở pháp lý về thanh toán không dùng tiền mặt sẽ được bổ sung, sửa đổi và hoàn thiện, tạo nền tảng cho hoạt động thanh toán nói chung, đặc biệt việc ứng dụng công nghệ mới trong hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt.
Ngân hàng Nhà nước sẽ trình Chính phủ nghị định thay thế Nghị định số 101 về thanh toán không dùng tiền mặt, nghị định về cơ chế thử nghiệm có kiểm soát hoạt động công nghệ tài chính trong lĩnh vực ngân hàng.
Ban hành thông tư hướng dẫn việc mở tài khoản thanh toán với định danh, xác thực khách hàng bằng phương thức điện tử.
Ngoài ra, tiếp tục hoàn thiện nâng cấp hạ tầng thanh toán quốc gia, hạ tầng hệ thống thanh toán bù trừ tự động phục vụ các giao dịch bán lẻ theo hướng cung ứng dịch vụ thanh toán online.
Xử lý tức thời, dịch vụ 24/7 cho mọi đối tượng và người dân.
Ngân hàng Nhà nước sẽ đẩy mạnh phát triển thanh toán thẻ, thúc đẩy việc chuyển đổi thẻ chip, tạo thuận lợi cho việc kết nối với các ngành lĩnh vực khác.
Để cung ứng đa dạng các sản phẩm dịch vụ thanh toán tiện ích, thanh toán phi tiếp xúc, giám sát các hệ thống thanh toán, tăng cường công tác bảo đảm an ninh, an toàn trong thanh toán điện tử.